Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa triệt xóa một sới gà đá gà ăn thua bằng tiền.
Ăn thua quy mô lớn, chuyên hoạt động trong các khu dãy cà phê vắng để tránh sự phát hiện.
Của cơ quan chức năng bắt giữ gần 30 đối tượng.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ 4 con gà, gần 100 triệu đồng.
Và trên 30 chiếc điện thoại di động. Được biết sới đá gà này đã hoạt động gần một tháng nay.
Mỗi hiệp đá gà các đối tượng cá cược từ 1 đến 10 triệu đồng.
Để đối phó với cơ quan chức năng, các đối tượng thường chọn địa điểm tổ chức đá gà.
Ở những khu dãy cà phê vắng người, liên tục thay đổi địa điểm.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đã ra quyết định tạm giữ hình sự 5 đối tượng.
Để điều tra về hai hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Đồng thời đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng còn lại theo quy định của pháp luật.